Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập 3 đối tượng để làm rõ vụ cưa hạ thông trái phép.
Tại tiểu khu 151A, khu vực núi Hòn Bồ, thuộc địa bàn phường 12 thành phố Đà Lạt.
Trước đó sau nhiều ngày mật phục, khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 10, lực lượng chức năng phường 12 thành phố Đà Lạt.
Phát hiện một số đối tượng cưa hạ thông tại khoảng 5 tiểu khu 151A, lâm phần do Ban Quản lý rừng Lâm Viên quản lý.
Khi thấy lực lượng chức năng, nhóm đối tượng trên đã tháo chạy, bỏ lại hiện trường một cưa máy.
Sau đó một đối tượng quay trở lại thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Bước đầu đối tượng này khai nhận được bà Vũ Thị Phước, ngụ phường 12 thành phố Đà Lạt, thuê phá rừng để lấy đất sản xuất.
Tại hiện trường, trên diện tích 1.250 m hai đất rừng đã bị cưa hạ, có 8 cây thông ba lá đường kính gốc từ 20 đến 40 cm.
Chiều cao khoảng 9 mét, cũng tại khu vực bị lấn chiếm.
Có hàng chục hố đào sẵn để trồng bơ xoài, hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.